Thông tin mới nhất về cơn bão số 7, hồi 4 giờ sáng nay ngày 18 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,4 độ Vĩ Bắc, 111,3 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 190 km về phía Bắc Tây Bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 150 đến 165 km trên giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km. Đến 4 giờ ngày mai ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông trên khu vực Vịnh Bắc Bộ, cách đảo Bạch Long Vĩ 60 km về phía Tây.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 120 đến 135 km trên giờ, giật cấp 13, cấp 14.
Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 7, cấp 8, sau tăng lên cấp 9, cấp.
11, vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 13, cấp 14, sóng biển cao 4 đến 6 mét, biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km. Đến 16 giờ ngày mai ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 107,4 độ Kinh Đông, trên vùng ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, 75 đến 99 km trên giờ.
giật cấp 11, cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, ở Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có gió mạnh cấp 8, cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, cấp 14, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.